Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường công tác quản lý, điều hành và bình ổn giá cả thị trường.
Trong các thời điểm trước, trong và sau Tết để chủ động kiểm soát ổn định thị trường giá cả.
Không để xảy ra các biến động bất thường gây ảnh hưởng đến đời sống xã hội.
Không còn quan niệm mua thực phẩm dự trữ hàng tuần để ăn Tết.
Nên hôm nay, ông Nguyễn Văn Giao ở phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái đi chợ vừa là để du xuân.
Và cũng mua thêm thực phẩm tươi ngon về cho gia đình. Ông thì ông rất ít đi chợ nhưng mà ông cảm thấy là giá cả hiện nay rất.
Chợ Yên Ninh, một trong những chợ đầu mối lớn nhất tại thành phố Yên Bái những ngày này khá nhộn nhịp.
Khác với những ngày thường, chợ đầu xuân chủ yếu là thực phẩm tươi sống như thịt lợn, thịt bò, thịt trâu và rau xanh.
Theo khảo sát, trái với quy luật sau Tết thường tăng giá cao đối với các mặt hàng thực phẩm tươi sống, rau quả.
Năm nay thị trường khá ổn định, mức giá tăng nhẹ, nguồn cung dồi dào.
đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Với mặt hàng thủy sản có tăng nhưng không đáng kể.
Cùng với đó, trong điều kiện thời tiết ấm áp, các loại rau củ quả đều sinh trưởng, phát triển tốt và cho thu hoạch đồng loạt.
Vì vậy, lượng rau củ quả.
Tương đối dồi dào, không xảy ra sự biến động về giá, không có hiện tượng hét giá, đẩy giá lên cao.
Mặc dù một số loại hàng hóa tiêu dùng thiết yếu có tăng đôi chút so với ngày thường, song đều nằm trong quy luật và người dân chấp nhận được.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cũng cần lưu ý lựa chọn thực phẩm mới, bảo đảm tươi ngon tại những điểm bán hàng có uy tín để bảo vệ sức khỏe cho gia đình và người thân.